Quá trình thăm nhập thực tế mới biết, ngoài việc chưa có hệ thống xử lý nước thải tập trung.
Các cơ sở sản xuất công nghiệp ở sông Đốc nằm gian sông, gần biển.
Nên rất khó kiểm soát việc xả thải.
Mặt khác, đặc điểm loại hình sản xuất bột cá với công nghệ lò hơi đốt trấu rời.
Nên phát sinh nhiều bụi, khí thải ra môi trường xung quanh.
Thêm vào đó, một số cơ sở sơ chế thủy sản nhỏ lẻ.
Có hệ thống xử lý nước thải vẫn đang tồn tại cạnh cụm công nghiệp, khiến mức độ ô nhiễm ngày càng trầm trọng.
Trong khi chờ những động thái quyết liệt từ cơ quan và các cấp chính quyền.
Hàng ngày, hàng giờ, người dân sông Đốc và một số khu vực giáp ranh.
Thuộc địa bàn xã Khánh Hải của quyện Trần Giang Thời.
Phải khổ sở bởi khói, bụi và các mùi tanh hôi khó chịu.
Muốn làm sao cho nó khắc phục lại.
Thứ nhất chứ mà bây giờ phải khắc phục lại đừng cho khói bụi nè.
Mùi hôi thối nè. Đó. Nếu mà còn vậy hoài thì tôi xin kiến nghị phải đề nghị phải cho đóng cửa.
Để ở đây tôi ảnh hưởng rất nặng, ảnh hưởng gì sao?
Tình trạng ô nhiễm tương tự cũng xảy ra tại khu công nghiệp Hòa Trung.
Thuộc địa bàn xã Lương Thế Trân, quyện Cái Nước.
Nơi chỉ cách nội ô thành phố Cà Mau chừng vài km đường chim bay.
Khu công nghiệp trên hiện có 5 cơ sở chế biến thủy sản.
Và 4 cơ sở chế biến chitin, nước mắm.
Gần chục năm qua.
Hoạt động sản xuất của những cơ sở trong khu công nghiệp nêu trên.
Phát sinh nhiều mùi hôi, khí thải, nước thải ô nhiễm.
Ảnh hưởng đến sinh hoạt và hoạt động nuôi trồng thủy sản của người dân.
Qua nhiều đợt tiếp xúc, không ít cử tri ở Cà Mau.
Phản ánh điểm nóng ô nhiễm môi trường ở khu công nghiệp Hòa Trung.
Và cả cụm công nghiệp Sông Đốc.
Tuy nhiên, việc giải quyết ô nhiễm vẫn chưa đến nơi, đến chốn.
Đã qua thì đối với lãnh đạo của huyện.
Ở tỉnh cũng đã có biết, cử tri cũng đã nhiều lần phản ánh.
Đặc biệt nhất là qua các cuộc tiếp xúc cử tri của đoàn đại biểu Quốc hội.
Huyện cũng có phối hợp đối với các ngành chức năng của tỉnh.
Kiểm tra rất là nhiều lượt, nhiều đợt, nhiều cái cơ sở.
Thì cũng phát hiện cũng nhiều cái cơ sở là có cái vi phạm.
Không đảm bảo về cái môi trường như là mùi hôi, khói bụi, cái xỉ than.
Các khu công nghiệp hiện nay đó.
Là một cái vấn đề khó của tỉnh.
Từ cái việc mà chưa xây dựng được cái hệ thống xử lý nước thải thì.
Chúng ta cũng phải để cho doanh nghiệp.
Thực hiện cái yêu cầu bảo vệ môi trường bằng cách là xây dựng hệ thống xử lý nước thải.
Tuy nhiên, việc xây dựng hệ thống xử lý nước thải này.
Mang cái tính vận hành chủ quan của doanh nghiệp rất nhiều.
Việc này cũng gây khó khăn cho cơ quan quản lý nhà nước.
Khi mà kiểm soát ô nhiễm của các doanh nghiệp trong cái khu công nghiệp này.
Họ có thể là tự giác chấp hành tốt, nhưng mà đồng thời họ cũng có thể là cố ý xả thải.
Ở những thời điểm mà chúng ta khó phát hiện.
Số liệu báo cáo từ Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Cà Mau thể hiện.
Toàn tỉnh Cà Mau hiện có 2 khu công nghiệp và 5 cụm công nghiệp đang hoạt động sản xuất ổn định.
Tuy nhiên đến nay, tỉnh này chưa xây dựng được hệ thống xử lý nước thải tập trung.
Ở các khu cụm công nghiệp.
Trong khi doanh nghiệp còn xem nhẹ và phớt lờ việc chấp hành.
Pháp luật về môi trường, thì việc can thiệp giảm thiểu ô nhiễm môi trường.
Phải trông chờ vào lực lượng thực thi công vụ.
Chỉ riêng trong năm 2017, qua kiểm tra, cơ quan chức năng tỉnh Cà Mau.
Đã phát hiện và xử phạt hơn 10 cơ sở gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Và đến nay vẫn còn trường hợp chưa khắc phục xong hậu quả.
Đó chỉ là con số bề nổi, bởi việc kiểm tra định kỳ bị hạn chế do dướng quy định.
Trong khi đó, muốn bắt quả tang để kiểm tra đột.
Xuất thì càng khó hơn, bởi không doanh nghiệp nào dạch áo cho người xem lưng.
Sở Tài nguyên Môi trường trong tháng 5 này sẽ thực hiện cái việc mà khảo sát đánh giá công nghệ.
Thanh kiểm tra rồi xem xét lại cái mặt bằng, kết hợp với phát huy cái vai trò của tổ tự quản.
Tại cái khu công nghiệp và cụm công nghiệp mà mới được thành lập.
Sẽ yêu cầu các doanh nghiệp phải có.
Cái cam kết thực hiện. Những doanh nghiệp mà không chấp hành việc xây dựng hệ thống xử lý nước thải.
Không thực hiện cái xử lý triệt để mùi hôi thì giao cho các đơn vị khi kiểm tra đề xuất sở.
Và sở sẽ đề xuất Ủy ban tỉnh đóng cửa nếu mà tiếp tục gây ô nhiễm mà nghiêm trọng cho cái khu vực.
Dù chưa có hạ tầng bảo vệ môi trường, nhưng các cơ quan chức năng vẫn cấp phép đầu tư cho các cơ sở sản xuất.
Cùng với đó, việc xã hội hóa.
Đầu tư xây dựng hạ tầng bảo vệ môi trường tại các khu công nghiệp, cụm công nghiệp chưa có kết quả.
Chủ yếu còn phụ thuộc vào kinh phí nhà nước.
Trong khi đó, lực lượng đủ thẩm quyền xử phạt tại chỗ hầu như không có.
Trong khi trang bị kỹ thuật để giúp cơ quan thẩm quyền kiểm soát ô nhiễm tại các cơ sở sản xuất chưa đủ.
Nên khó phát hiện các vi phạm về quy định xả thải, khí thải độc hại ra môi trường.
Ai cũng biết, để xảy ra ô nhiễm xuất phát từ nhiều nguyên nhân.
Song không thể vì lợi nhuận của một tổ chức cá nhân nào đó.
Nhưng bắt nhân dân, cộng đồng phải hứng chịu ô nhiễm.
Để giải quyết triệt để vấn nạn trên.
Ngoài các giải pháp quyết liệt, đồng bộ từ cơ quan chức năng và các cấp chính quyền tại địa phương.
Hơn hết, những người có trách nhiệm bảo vệ môi trường nhưng không làm tốt vai trò chức năng, nhiệm vụ.
Cũng cần bị xem xét trách nhiệm, thậm chí phải bị điều chuyển công tác khác.